Để đảm bảo an toàn hơn cho người dân, chính quyền tỉnh Lâm Đồng đã chuẩn bị quần áo bảo hộ.
Cho toàn bộ đoàn người về tỉnh Lâm Đồng trong suốt quá trình di chuyển.
Sau đó tỉnh cũng sẽ thực hiện cách ly tập trung 14 ngày đối với những người này.
Thực hiện chủ trương đón công dân của tỉnh Lâm Đồng.
Hôm nay Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp với lại nhà xe Phương Trang tổ chức 23 xe xuống bến xe Bình Dương.
Để đón những bà con thuộc diện đối tượng ưu tiên.
Được đưa về để về quê phòng tránh dịch. Thì công tác tổ
Thì Ủy ban tỉnh đã tổ chức các sở ngành liên quan giao cho Sở Giao thông Vận tải làm chủ trì.
Để xuống tổ chức đón công dân.
Và 12 huyện thành phố của tỉnh Lâm Đồng cũng cử đại diện xuống để tiếp nhận bà con.
Và đưa lên xe và đón về để thực hiện việc cách ly tập trung phòng chống dịch.
Bên cạnh việc phối hợp các tỉnh đưa người dân về quê.
Chính quyền tỉnh Bình Dương cũng khuyến cáo người lao động làm việc.
Cho các nhà máy xí nghiệp tạm ngưng việc do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nên ở lại, sẵn sàng trở lại công việc khi các nhà máy mở cửa trở lại.
Để người lao động an tâm ở lại, tỉnh Bình Dương cũng đã trích ngân sách.
Tổ chức rất nhiều hoạt động chi hỗ trợ để người dân giảm bớt khó khăn.
Sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Lợi dụng nhu cầu muốn về quê của nhiều người dân.
Một số đối tượng đã gọi điện thoại yêu cầu những người muốn về quê.
Phải chuyển khoản một số tiền để được đưa đón về địa phương.
Đây là hành vi lừa đảo và Sở Giao thông Vận tải tp hcm khẳng định.
Việc phải chuyển tiền mới được đưa đón là hoàn toàn giả mạo.
Thời gian gần đây có rất nhiều nhóm trên mạng xã hội lập ra.
Với danh nghĩa là hội đồng hương chuyến xe nghĩa tình của các tỉnh thành trên cả nước.
Đã gọi điện thoại để lừa gạt người dân nhằm lấy thông tin cá nhân.
Và yêu cầu chuyển khoản một số tiền để được đưa đón về quê.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết những thông tin đó hoàn toàn là giả mạo.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm không thu bất cứ một khoản chi phí nào.
Đồng thời yêu cầu người dân hết sức cảnh giác.
Trường hợp người dân nghi là giả mạo, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hay là bất kỳ một tổ chức nào đề nghị thu phí người dân nên báo ngay với cơ quan công an.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân sinh sống tại tp hcm có đăng ký hộ khẩu hoặc tạm trú.
Di chuyển trong trường hợp cần thiết đi đến các tỉnh thành hoặc từ các tỉnh thành trở về thành phố.
Từ ngày 1 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có văn bản hướng dẫn người dân.
Có nhu cầu hỗ trợ di chuyển.
Người dân có thể đăng ký trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng kết hợp của rìa phía Bắc.
Giải hội tụ nhiệt đới với không khí lạnh tăng cường từ chiều nay đến sáng mai.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Theo đó, từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng, nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, mưa to và dông.
Cục bộ có mưa rất to, có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Hiện nay mực nước trên các sông ở Bắc Bộ, Thanh Hóa đang lên.
Riêng nước trên sông Thao tại Yên Bái đang lên nhanh.
Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10, một đợt lũ có khả năng xuất hiện trên các sông.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa, với biên độ lũ lên ở khu vực thượng lưu các sông từ 1 đến 4 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị, đặc biệt tại các tỉnh thành phố.
Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Hòa Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hà Nam, Hà Nội, Thanh Hóa.
Hiện tại tỉnh Yên Bái có hai người mất tích do đi chơi, trượt chân rơi xuống suối.
Và trên đường đi làm bị lũ cuốn trôi tại ngầm suối.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố trong vùng chịu ảnh hưởng của mưa lũ.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân chủ động phòng chống bão lũ.
Yêu cầu các sở ngành, huyện, thị xã và thành phố tăng cường công tác kiểm tra tại cơ sở.
Để có phương án ứng phó kịp thời với thiên tai khi có tình huống xấu xảy ra.
Sáng nay, cơn bão số 7 có tên quốc tế là Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đi vào đất liền các tỉnh thành từ Hải Phòng đến Nam Định và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Mưa lớn gió mạnh trên biển còn duy trì do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Dù không nằm trong khu vực tâm bão, nhưng khu vực huyện đảo Bạch Long Vĩ của thành phố Hải Phòng.
Vẫn có gió mạnh gây nguy hiểm cho các phương tiện đang neo đậu tại đây.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm ngày 11, sáng ngày 12 tháng 10.
Một cơn bão mới có tên quốc tế là Kompasu sẽ đi vào Biển Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Trước tình hình trên, trạm 1 Cảnh sát biển, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Khẩn trương đi thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ, giúp đỡ bà con nhân dân, ngư dân khắc phục, đối phó với hai cơn bão.
Với tinh thần quyết tâm, luôn sát cánh cùng bà con trước thiên tai bão lũ, cán bộ chiến sĩ của trạm đã cùng ngư dân.
Xử lý tàu cá bị mắc cạn, đưa các thuyền nan ghe máy từ dưới biển lên bờ, bảo đảm an toàn.
Sắp xếp lại vị trí neo đậu tàu thuyền cho phù hợp, đồng thời chẳng chống nơi tránh trú bão, phát quang.
Dọn dẹp cây cối, vệ sinh môi trường sau bão, cũng như chuẩn bị đối phó với cơn bão mới có thể đi qua khu vực huyện đảo.
Sáng nay tại trụ sở Công an xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, đại diện Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã mời Quách Xén, chú tại xã Phú Hưng.
Lên làm việc vì có liên quan đến hành vi cung cấp thông tin xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Theo hồ sơ, vào ngày 7 tháng 10, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện và lập biên bản.
Đối với tài xế điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 79C 62260 về lỗi vi phạm điều khiển xe tham gia kinh doanh vận tải hàng hóa.
Không có giấy vận tải bằng văn bản giấy theo quy định.
Ngoài ra, phương tiện trên còn vi phạm thêm một lỗi khác nhưng được lực lượng làm nhiệm vụ nhắc nhở.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, trên trang mạng xã hội Facebook mang tên Xén Quách đăng tải nội dung chửi bới, xúc phạm.
Trong đó nêu rõ cả tên và cấp bậc của cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống dịch.
Sau đó nội dung trên đã được gỡ bỏ trong ngày.
Qua làm việc, Quách Xén đã thừa nhận là chủ tài khoản Facebook và đã đăng tải thông tin xúc phạm cán bộ làm nhiệm vụ trên mạng xã hội.
Được biết Quách Xén cũng chính là chủ xe ô tô tải trên.
Lực lượng đã lập biên bản, đồng thời đề xuất hình thức xử lý nghiêm hành vi vi phạm này.
Giả giọng đàn ông nói chuyện qua điện thoại, Vũ Thị Nhung sinh năm 1991, trú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt của một phụ nữ số tiền hơn 4 tỷ đồng và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố để điều tra xử lý.
Trước đó, Nhung lập tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Quá trình trò chuyện, Nhung đã cài đặt phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông trên điện thoại.
Khi biết người phụ nữ đã nảy sinh tình cảm yêu đương, Nhung nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2021, nạn nhân nhiều lần đòi tiền không được nên đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang tố giác.
Tại cơ quan công an, Nhung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Số tiền chiếm đoạt được Nhung đã chi tiêu sử dụng vào mục đích cá nhân và không có khả năng hoàn trả.
Chiều nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Theo đó, kể từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 trong nước tăng 967 đồng một lít.
Lên 21.683 đồng một lít, cao nhất kể từ tháng 11 năm 2014.
Trong khi đó xăng RON 95 tăng thêm 934 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 21.683 đồng một lít.
Và xăng RON 95 là 22.879 đồng một lít.
Như vậy, giá các mặt hàng xăng trong nước đã có lần tăng thứ ba liên tiếp.
Giá xăng trong nước hiện ở mức cao nhất trong vòng 7 năm.
Ngoài ra, giá các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh tăng khá mạnh.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 17.545 đồng một lít.
Dầu hỏa là 16.622 đồng một lít và dầu ma rút là 17.097 đồng một kg.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
hòa trí xin kính chào quý vị
Cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sự điều chuyển chiến lược từ Zero Covid-19, không có Covid-19 sang thích ứng an toàn với dịch bệnh là phù hợp.
Và chủ trương pháo đài chống dịch không có nghĩa là biệt lập, ngăn sông cấm chợ.
Đây là những nội dung đáng chú ý trong phát biểu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tiếp xúc của tổ đại biểu Quốc hội Tp Hcm với cử tri huyện Củ Chi.
Hội nghị đã ghi nhận ý kiến đóng góp của cử tri về nhiều vấn đề liên quan đến đời sống dân sinh.
Như thủ tục thực hiện hỗ trợ người lao động, doanh nghiệp, cơ chế chính sách cho cán bộ ấp xã.
Tổ nhân dân làm công tác chống dịch, củng cố hệ thống y tế cơ sở chủ động ứng phó với dịch.
Hay điều chỉnh quy hoạch để nâng cao đời sống nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những kết quả quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19 và phát triển kinh tế xã hội của huyện Củ Chi.
Đồng thời đánh giá đây là cố gắng rất lớn, trong đó có ý thức trách nhiệm của người dân.
Và sự đoàn kết đồng lòng của đảng bộ, chính quyền huyện.
Trước việc một số địa phương đưa ra các quy định kiểm soát giao thông trái với quy định trung ương.
Gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp. Chủ tịch nước đã nhắc lại và phân tích khái niệm.
Pháo đài chống dịch. Theo Chủ tịch nước, khi nói đến việc xã phường là pháo đài chống dịch.
Thực chất là khẳng định vị trí, vai trò quan trọng của địa bàn cơ sở và đề cao vị trí quan trọng.
Của đội ngũ cán bộ cơ sở trong cuộc chiến chống dịch Covid-19. Từ Zero Covid-19 sang thích ứng an toàn với Covid-19. Đó là.
Tại khu hồi sức tích cực người bệnh Covid-19, các y bác sĩ ở đây vẫn đang căng mình làm việc do vẫn còn 45 bệnh nhân Covid-19 nặng đang được điều trị.
Với họ không có khái niệm về ngày tháng, lúc này tất cả chỉ biết có chiến đấu, chiến đấu và hy vọng.
Hiện tại đến sáng nay là còn 48 bệnh nhân, trong đó có 15 bệnh nhân thở máy xâm nhập và có 8 bệnh nhân thở máy không xâm nhập.
Và tình trạng bệnh nhân thì chúng tôi vẫn là điều trị như là điều trị mà trong giai đoạn chuyển giao.
Nhưng mà chúng tôi vẫn tích cực điều trị bệnh nhân và số lượng các bác sĩ tham gia vào quá trình bệnh nhân điều trị nhân trong những các ca kíp thường là vẫn là 18 bác sĩ cho một ca kíp.
Chính vì vậy mà chúng tôi vẫn phải đảm bảo cái nhân lực cho vấn đề điều trị nhân làm sao tốt nhất bệnh nhân và cứu sống được nhiều bệnh nhân.
Vậy là sau 20 ngày xây dựng và khoảng 2 tháng rưỡi hoạt động điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Với đội ngũ y bác sĩ chi viện từ miền Bắc vào, Bệnh viện Dã chiến số 16 là nơi chứng kiến nhiều ký ức buồn vui.
Về những ngày tháng giành giật lại sự sống cho các bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Và vượt lên hết chính là sự lạc quan và niềm hy vọng vào một tương lai tốt đẹp sẽ đến với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi mà bọn em ra ngoài Bắc và trong này tình hình ổn định hơn thì sẽ mong cuộc sống của mọi người trở về bình thường.
Và mong là tất cả những tình cảm tốt đẹp đó thì sẽ luôn luôn là một kỷ niệm đáng nhớ đối với chúng em và đối với cả người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi tin chắc là sau những cái đại dịch như.
Covid-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố sẽ phát triển vô cùng tươi đẹp.
Và chúng tôi mong muốn có một cái sức khỏe cho người dân, một sự an toàn cho người dân khi chúng ta chuyển giao sang giai đoạn bình thường mới.
Theo kế hoạch, ngành y tế sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp Hcm triển khai mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Tại các bệnh viện giải chiến số 16, số 13 và số 14.
Tương ứng với các trung tâm.
các trung tâm hồ xuất nằm kế cạnh
Các trung tâm hồi sức sẽ sáp nhập với các bệnh viện dã chiến này trở thành các bệnh viện dã chiến 3 tầng trong thời gian tới.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ như thường lệ, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.